Nhằm đối phó với tình hình dịch bệnh COVID-19 ngày càng có những diễn biến phức tạp.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn về việc tiếp tục áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội toàn thành phố.
Theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày kể từ giờ ngày hai tháng 8 để phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch UBND tp Hcm yêu cầu thủ trưởng các cơ quan sở ban ngành.
Chủ tịch Ubnd tp Thủ Đức và quận huyện tuyên truyền rộng rãi, quyết liệt hơn.
Triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống, y tế để người dân tp Hcm yên tâm, ai ở đâu ở đấy.
Tuyệt đối không để người dân di chuyển khỏi thành phố đến khi hết thời gian giãn cách.
Trừ trường hợp được Ủy ban Nhân dân tp Hcm phối hợp với các tỉnh thành đưa về quê theo yêu cầu.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố cũng tổ chức đảm bảo cung cấp, hỗ trợ kịp thời lương thực thực phẩm.
Cho tất cả những người lao động nghèo, mất thu nhập, không còn nguồn dự trữ.
Nhất là người dân tại khu phong tỏa, không để người dân thiếu ăn thiếu mặc.
Tổ chức hỗ trợ y tế cần thiết cho mọi người dân, nhất là người dân trong khu phong tỏa.